Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức cập nhật trong 113 online.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam các bị can Hoàng Đình Sơn, nguyên phó giám đốc.
Ban Quản lý Dự án các công trình y tế Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Phạm Ngọc Dũng, nguyên chuyên viên Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nguyên chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh. Nguyễn Quý Thịnh, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Cơ quan điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC và Đỗ Văn Sơn, kế toán trưởng của AIC.
Hiện tại bị can Nhàn đang bỏ trốn nên cơ quan điều tra đã ra phát quyết định truy nã.
Kết quả điều tra ban đầu xác định dự án đầu tư mua sắm trang thiết bị cho Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Được phê duyệt năm 2012 với tổng mức đầu tư hơn 238 tỷ đồng do Sở Y tế tỉnh làm chủ đầu tư.
Các bị can đã có hành vi thông đồng với đơn vị tư vấn thẩm định giá, ban hành chứng thư thẩm định giá.
Theo giá cao hơn giá thị trường, móc ngoặc với nhà thầu và công ty AIC để nâng giá thiết bị y tế.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước trị giá 73 tỷ đồng.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam Nguyễn Tiến Thân, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế.
Văn phòng Chính phủ để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Hà Nội và các tỉnh thành phố ngày 18 tháng 8.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét chỗ.
Ở nơi làm việc đối với Nguyễn Tiến Thân, sinh năm 1980, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ.
Về tội nhận hối lộ quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới rất tinh vi.
Bằng hình thức chuyển khoản khi mua vàng vừa bị công an tỉnh Đắk Nông phát hiện.
Các đối tượng thao tác trên điện thoại tạo yêu cầu chuyển tiền.
Đồng thời thông báo đã chuyển khoản thành công nhằm tạo lòng tin.
Để các chủ tiệm.
Giao vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Ngày 7 tháng 5, trong lúc bà Lê Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Kim Vân.
Ở thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đang bán hàng thì có hai người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Rồi lừa đảo bằng hình thức thanh toán chuyển khoản để chiếm đoạt vàng của bà Liên.
Với tổng số tiền trên 85 triệu đồng.
Chuyển khoản xong nó cũng đưa cái tài khoản thôi chứ mà tiền là chưa qua.
Thì mình cũng nghĩ chủ quan rồi thôi.
Thì nó nói chuyện nó làm.
Cái tư tưởng mình nó chi phối đi.
Đó, nó cứ nói chị nó nói chuyện này kia nọ.
Mình nghĩ chắc nó ở gần đây rồi.
Mình cũng gì nể nữa.
Thì mình nghĩ thôi thì tiền chưa vô.
Nhưng mà thôi từ từ nó vô.
Mà thực chất là cỡ nửa tiếng sau thì không thấy tiền vô.
Rồi xong mình cũng hoảng hồn đi kiếm ra.
Thì là không có.
Tương tự, ông Chu Thanh Hoàng.
Chủ tiệm vàng Ngọc Bích ở thị trấn Đắc Minh.
Cũng bị một người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Với tổng số tiền 27 triệu đồng.
Tuy nhiên, do kiểm tra tài khoản.
Chưa nhận tiền nên ông Hoàng không đồng ý giao vàng.
Và người phụ nữ nhanh chóng rời khỏi tiệm vàng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố.
Đối với Nguyễn Đăng Cát Tiên và Nguyễn Thị Bích.
cùng trú tại tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài việc đến 5 tiệm vàng trên địa bàn.
Huyện Đắc Minh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Trước đó, hai đối tượng này đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản là vàng với trị giá.
Hàng trăm triệu đồng của nhiều tiệm vàng.
Trên địa bàn tp Hcm và tỉnh Đồng Nai.
Qua sự việc trên thì cơ quan.
Điều tra công an huyện Minh cũng khuyến cáo.
Bà con trên địa bàn huyện Đắk Minh.
Và Đắk Nông và một số địa phương khác.
Thì là luôn cảnh giác.
Đối với cái việc mà mua bán.
Giao tài sản cho.
Các người mua thông qua hình thức là.
Thanh toán bằng.
Thì khi nào mà kiểm tra bằng.
Cái tài khoản của mình mà tiền mà chuyển tiền vào.
Thì lúc đó thì mới giao bàn.
Tài sản cho đối tượng, tránh trường hợp.
Bị lừa như vụ việc của tôi vừa.
Để đấu tranh phòng chống loại tội phạm này.
Đạt hiệu quả cao cùng với việc đấu tranh.
Quyết liệt của lực lượng công an và ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản, tích cực.
Tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát hiện tố giác tội phạm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo.
Inam Hờ Huynh, trú tại xã Ea Tôn.
Huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Idoan Kdo.
Là bố vợ của Y Nam.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 7 năm
2021, Y Nam đến nhà một người bạn.
Ở cùng buôn và tổ chức ăn nhậu.
Sau đó về nhà và xảy ra mâu thuẫn.
Với ông Idoan Kdo.
Y Nam đã dùng dao chém hai nhát vào vùng cổ của ông Y Đoan.
Rất may lúc này nhiều người trong gia đình.
Đã kịp thời can ngăn đưa ông Y Doan.
Đến bệnh viện cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tỷ lệ thương tật là 8%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Inam Hờ Huynh.
Ba năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Liên quan đến vụ nhóm hàng chục người.
Trốn khỏi casino, nhập cảnh trái phép.
Về Việt Nam, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, An Giang.
Hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Và công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm một người mất tích.
Sau khi bơi qua sông Bình Ghi.
Để nhập cảnh vào Việt Nam.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 8.
Chốt quản lý bảo vệ biên giới.
Và phòng chống dịch covid mười chín của huyện An Phú.
Tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Người chưa xác định được thân nhân.
Lai lịch từ Casino Rick World.
Tỉnh Kandan Campuchia, bơi sông Bình Ghi.
Nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy lời khai.
Các đối tượng. Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Sau khi tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì hợp đồng và làm việc.
Tại các casino do làm việc quá thời gian.
Quy định không được nghỉ ngơi và không được trả lương.
Nên nhóm người này bàn bạc tìm cách.
Vượt biên giới về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam.
Một người bị mất tích, một người bị bảo vệ.
Của casino Rickua bắt giữ trở lại.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Phối hợp với công an huyện An Phú tổ chức lực lượng.
Tìm kiếm người mất tích. Cũng liên quan đến.
Vụ việc này, lực lượng chức năng đã chuyển.
người về trung tâm giáo dục cộng đồng.
Xã Đa Phước, huyện An Phú để tiếp tục.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội lên kế hoạch.
Xử lý nghiêm các đơn vị vận tải.
Tự ý tăng giá cước khi chưa được.
Cấp thẩm quyền phê duyệt và thu tiền.
Quá quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Phối hợp với chặt chẽ các đơn vị vận tải.
Bằng xe buýt xây dựng kế hoạch phục vụ nhân dân.
Các đơn vị đảm bảo chất lượng xe.
Tăng cường xe dự phòng tối đa.
Để giải tỏa lượng khách tăng cao.
Vào các ngày cao điểm tại các bến xe khách.
Và kịp thời giải tỏa khách đi các tỉnh.
Khi có yêu cầu.
Đối với đơn vị vận tải hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Hợp đồng và du lịch xây dựng.
Phương án bố trí xe dự phòng, xe tăng cường.
Để phục vụ kịp thời đáp ứng.
Khi cần thiết huy động tối đa khả năng.
Phương tiện phục vụ trong dịp nghỉ lễ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu.
Niêm yết giá cước trên xe theo quy định.
Không tùy tiện tăng giá cước.
Thu phụ giá cước khi chưa được cơ quan thẩm quyền phê duyệt.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức buổi tuyên truyền.
Và cho ký cam kết chấp hành luật giao thông đường bộ.
Đối với các tài xế và doanh nghiệp vận tải du lịch.
Bằng xe điện 4 bánh.
Chở người có gắn động cơ trên địa bàn thành phố.
Sau khi ngành du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Phục hồi trở lại sau dịch bệnh.
Xe điện bốn bánh trở thành phương tiện.
Được nhiều du khách lựa chọn.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Các tài xế phục vụ hành khách bằng phương tiện này.
Liên tục vi phạm về đậu đỗ, phóng nhanh vượt ẩu.
Đón trả khách không đúng nơi quy định.
Vi phạm tốc độ gây nhiều bức xúc cho người dân.
Bên cạnh việc ra quân xử lý.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã tổ chức buổi tuyên truyền.
Và cho ký cam kết đối với các tài xế.
Cũng như là chủ doanh nghiệp vận tải du lịch.
Bằng xe điện bốn bánh để nâng cao ý thức chấp hành.
Về trật tự an toàn giao thông.
Và xây dựng nếp sống văn hóa giao thông, văn minh đô thị.
Tại buổi tuyên truyền, 4 doanh nghiệp.
Với gần 100 tài xế đã ký cam kết.
Chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nghiêm túc nhìn nhận, rút kinh nghiệm về những tồn tại.
Và cam kết sẽ khắc phục, siết chặt hơn.
Quản lý đối với hoạt động này của doanh nghiệp.